Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình điểm báo ngày 23 tháng 1 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, mục Cùng suy ngẫm báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết cần giải pháp hữu hiệu ngăn ngừa tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Chỉ trong vòng 20 ngày, những vụ tai nạn giao thông thảm khốc liên tiếp xảy ra khiến toàn xã hội bàng hoàng, đau xót.
Tại sao các cơ quan quản lý đã ban hành đầy đủ hệ thống văn bản quy phạm pháp luật với chế tài xử lý khá nghiêm ngặt mà các vụ tai nạn thảm khốc vẫn tăng cao?
Những câu hỏi đau đáu của người dân dành cho cơ quan quản lý dường như đang bị bỏ ngỏ, chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Phải chăng những vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên tiếp xảy ra là do các cơ quan chức năng buông lỏng quản lý?
Thiếu trách nhiệm trong kiểm tra, giám sát một thời gian dài.
Việc kiểm tra nồng độ cồn, xét nghiệm ma túy với lái xe phải làm thường xuyên.
Trở thành quy định bắt buộc làm cơ sở để loại ra khỏi đội ngũ lái xe những người vô trách nhiệm với tính mạng con người.
Cần làm nghiêm, quyết liệt, không để tình trạng phạt cho tồn tại vẫn tiếp tục diễn ra trong các cơ quan chức năng.
Dẫn đến sự coi thường pháp luật ngày càng trầm trọng, tai nạn ngày càng đau lòng khủng khiếp như những vụ việc gần đây.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay đặt ra câu hỏi vì sao chưa có lời xin lỗi?
Xét tất cả các vụ tai nạn giao thông thảm khốc, thương tâm vừa xảy ra trong thời gian gần đây.
Đều thấy có nguyên nhân từ sự buông lỏng quản lý, kiểm tra, thiếu xử phạt nghiêm khắc đối với các hành vi vi phạm luật giao thông của ngành giao thông vận tải.
Các nghị định, thông tư liên quan về trật tự an toàn giao thông đường bộ, hướng dẫn thực hiện luật giao thông đường bộ.
Đã quy định rất rõ mức xử phạt cho hành vi chống đối người thi hành công vụ khi kiểm tra chất ma túy đối với người điều khiển xe.
Vậy tại sao những vụ tai nạn giao thông đường bộ thảm khốc, thương tâm do tài xế sử dụng ma túy vẫn cứ xảy ra với mức độ ngày càng rợn người như vậy?
Ngành chức năng có thể giải thích do áp lực vận tải, do doanh nghiệp vận tải, tài xế mà cơ quan chức năng không quán xuyến hết.
Nhưng câu trả lời thỏa đáng nhất đó là những người có trách nhiệm chưa làm hết trách nhiệm của mình.
Còn trên báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài.
Tập trung xử lý lái xe không tỉnh táo.
Sau khi xảy ra hàng loạt các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do tài xế dương tính với ma túy.
Các địa phương trên cả nước đã ráo riết ra quân kiểm tra nhằm hạn chế việc tài xế sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an cho biết.
Trong đợt tổng kiểm soát xe tải và xe khách trên 8 chỗ ngồi trong cả nước từ nay đến cuối tháng 2.
Sẽ tập trung ưu tiên phát hiện xử lý lái xe vi phạm về ma túy và nồng độ cồn của lái xe.
Mục đích của đợt kiểm tra này là góp phần chặn đứng các đối tượng chơi ma túy, các ma men ôm vô lăng.
Năm 2018 được coi là năm của cải cách thể chế, với việc đồng khởi của những nỗ lực cắt giảm các điều kiện kinh doanh.
Và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Dẫu vậy, diễn biến và hiệu quả thực tế của cuộc đồng khởi này cũng mới chỉ dừng lại ở việc.
Khiến cho doanh nghiệp dễ thở hơn chứ chưa thể trở thành động lực thúc đẩy sự phát triển.
Đồng khởi thôi chưa đủ là bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Một cuộc ra quân rầm rộ như năm 2000.
Là rất đáng ghi nhận, nhưng sau đó thì sao khi mà tình trạng một đăng ký kinh doanh được bãi bỏ?
Ở nghị định này lại xuất hiện ở nghị định khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mới đây giao nhiệm vụ phải tiếp tục đổi mới phương thức làm việc.
Để cán bộ công chức trong toàn hệ thống hành chính phải chuyển động thực sự.
Như một lực đẩy để giảm dần lực kéo của thủ tướng.
Câu hỏi đặt ra là động lực nào để cán bộ, công chức tiếp tục đổi mới?
Khi mà các thiết chế để kiểm tra, giám sát, kiểm soát việc thực thi công vụ trên thực tế.
Vẫn còn thiếu và yếu.
Quyết tâm chính trị của người đứng đầu chính phủ có thể tạo nên một cuộc đồng khởi.
Về cắt giảm điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính trên diện rộng.
Nhưng chỉ có sự minh bạch và giám sát chặt chẽ của người dân mới có thể tạo ra những cải cách thực chất.
Bất an vì thói côn đồ là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Liên tục những vụ xô xát, ẩu đả, thậm chí gây án mạng chỉ vì những nguyên nhân nhỏ.
Đến khó tưởng tượng đang khiến xã hội bất an. Thực trạng đáng báo động hiện nay.
Là sự manh động của tội phạm.
Chỉ từ những nguyên nhân rất đơn giản, nhỏ nhặt trong xã hội đã có thể gây ra đánh chém nhau bất cứ đâu.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành băng nhóm.
Sử dụng dao lê, mã tấu đâm chém nhau, cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ổn.
Đáng chú ý, số người chưa thành niên vi phạm pháp luật chủ yếu là những em bỏ học.
Bỏ nhà sống lang thang, thậm chí câu kết sống bầy đàn, thuê nhà nghỉ, nhà trọ, ăn ở chung.
Chiếm hơn 40% về số vụ người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.